Mới đây, khoa điều trị bệnh da nam giới, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương Hà Nội đã tiếp nhận trường hợp một nam bệnh nhân 64 tuổi với chẩn đoán ung thư tế bào gai, vảy nến, theo dõi nhiễm độc arsen mãn tính.
Bệnh nhân có thói quen sử dụng nước giếng khoan thường xuyên trong sinh hoạt và có dùng thuốc không rõ nguồn gốc. Bệnh nhân cho biết loại thuốc ông sử dụng nhiều năm là loại thuốc đông y dạng viên đựng ở trong gói ni lông, không có nhãn hiệu và được quảng cáo có tác dụng trị hoàn toàn dứt điểm bệnh vẩy nến. Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Thu, Phó trưởng khoa điều trị bệnh da nam giới cho biết.
Qua thăm khám, các bác sĩ đánh giá bệnh nhân có dấu hiệu của nhiễm độc arsen mạng tính.
Nguyên nhân có thể xuất phát từ thói quen sử dụng nước giếng khoan và có uống thuốc không rõ nguồn gốc trong nhiều năm của bệnh nhân.
Theo các bác sĩ, thạch tín hay còn gọi là arsen là một kim loại nặng có hai dạng.
Dạng thứ nhất là thạch tín hữu cơ nằm trong thực vật và mô thịt động vật.
Loại thạch tín này thường vô hại đối với con người. Loại.
Thứ hai là thạch tín vô cơ tích tụ ở trong đất đá hoặc hòa tan vào nước. Thạch tín và các hợp chất của thạch tín được sử dụng làm thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ và trong sản xuất các hợp kim.
Thạch tín vô cơ là loại chất cực độc, được gọi là vua của các loại độc.
Theo lịch sử ghi nhận, chất độc này không chỉ được dân thường.
Mà các hoàng tộc của các vương triều đều sử dụng trong việc ám sát kẻ thù đe dọa tới họ.
Sở dĩ họ chọn thạch tím là vì đây là chất độc hoàn hảo, không có mùi, không có vị.
Do đó nạn nhân rất khó có thể phát hiện là mình đang bị đầu độc.
Nếu một lượng lớn thạch tín xâm nhập vào cơ thể.
Chúng sẽ tác động xấu tới hệ tuần hoàn, hệ thần kinh và có thể gây tử vong ngay lập tức.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, định nghĩa bệnh Hansen là tình trạng sức khỏe mãn tính.
Xuất hiện khi nuốt phải arsen với nồng độ trên mức an toàn trong thời gian dài.
Trên 6 tháng, thường biểu hiện bằng các tổn thương da đặc trưng.
Nhiễm độc arsen mạng tính có thể tích tụ ở răng, móng, tóc, da nhiều năm mà người dân không hề hay biết.
Tiếp xúc lâu dài với arsen có thể gây ung thư da và các tổn thương ở da.
Biểu hiện thường gặp trên da của nhiễm độc arsen mãn tính bao gồm thay đổi sắc tố trên da.
Rát sưng từng điểm lòng bàn tay, bàn chân, đặc biệt là thời điểm xuất hiện nhiều tổn thương ung thư tế bào gai.
Chia sẻ về việc nhiễm độc arsen, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hữu Quang.
Phó trưởng khoa tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.
Đặc tính của cái nhiễm độc arsen mãn tính là nó tích tụ arsen ở răng, tóc, móng và da.
Đấy là chủ yếu. Biến chứng là ung thư tế bào gai nhưng mà thường là thể tại chỗ.
Có nghĩa là thể ít xâm lấn và ít di căn.
Đấy, hầu như không có khả năng di căn, có thể điều trị khỏi bằng các phương pháp hợp lý.
Cũng theo bác sĩ Quang, nếu bị nhiễm độc thạch tín, dần dần mỗi ngày tích tụ một ít.
Tùy theo mức độ bị nhiễm và thể trạng của mỗi người.
Có thể xuất hiện nhiều bệnh nguy hiểm từ nhẹ đến nặng như rụng tóc, buồn nôn.
Sụt cân, giảm trí nhớ, làm rối loạn sắc tố da, sưng hóa gan bàn tay, gan bàn chân.
Gây hoại tử các vết luet ở da, tay, chân, gây ung thư, thậm chí có thể gây tử vong.
Thạch tín asen không chỉ tồn tại ở trong nước mà còn có mặt ở trong không khí.
Trong đất, thực phẩm và rất dễ xâm nhập vào cơ thể con người.
Arsen đi vào cơ thể con người thông qua ba đường chính là hô hấp, tiêu hóa và qua da.
Trong trường hợp vượt quá ngưỡng an toàn thì arsen trong thực phẩm, nước uống hoặc không khí.
Sẽ trở thành chất độc gây nguy hiểm cho con người.
Tuy nhiên, ở cấp độ bình thường, mỗi người chúng ta mỗi ngày đều nạp vào cơ thể một lượng arsen nhất định.
Tuy nhiên, liều lượng này cực kỳ thấp và không gây ra bất kỳ tác động ngộ độc cấp tính nào đối với cơ thể.
Dấu hiệu nhận biết một người nào đó có thể bị nhiễm arsen đó là trên da sẽ nổi những nốt ban đỏ.
Sân mụn nước, lòng bàn tay bị sừng, đen da.
Ngoài ra còn có thể có những biểu hiện về dối loạn tiêu hóa, đau bụng, tiêu chảy, có khi loét bao tử.
Bệnh nhân bị ngộ độc thạch tín thường nhập viện trong tình trạng nguy cấp với những biểu hiện của bệnh cảnh tự miễn như.
Sốt, đau bụng, nôn ói liên tục, yếu liệt tứ chi, suy kiệt, bụng báng nhiều.
Nhiều công trình nghiên cứu đã cho thấy rằng arsen có thể gây ung thư da, ung thư thận, phổi, bàng quang, máu và ruột.
Arsen còn gây ra các bệnh kinh niên khó tìm ra nguyên nhân như tổn thương ở trên da, mạch máu ngoại biên, thần kinh ngoại biên.
Nếu không kịp thời phát hiện, tình trạng bệnh nhân sẽ ngày càng nặng, nguy cơ tử vong cao và có dấu hiệu nhiễm trùng.
Sơ gan, nguy cơ xuất huyết do giảm tiểu cầu, suy dinh dưỡng nặng.
Các biểu hiện ngộ độc arsen mãn tính bao gồm.
Biểu hiện ở trên da.
Da sẽ xuất hiện.
Cắt nốt dày sừng.
Thay đổi sắc tố.
Tê bút ở đầu ngón tay, đầu ngón chân.
Yếu tay chân.
Cơ thể suy kiệt.
Về lâu dài, độc tố arsen gây hại tới hệ thần kinh.
Bệnh nhân bị đái tháo đường, nhồi máu cơ tim, sẩy hoặc lưu thai hoặc có thể dẫn tới ung thư.
Tuy nhiên, đáng lo ngại nhất là không phải trường hợp nào khi bị nhiễm độc đều có những biểu hiện nghiêm trọng ngay lập tức.
Độc tính arsen ở trong cơ thể con người sẽ được tích tụ dần dần, khiến cho người bệnh chủ quan, khó trở tay kịp.
Nếu nghi ngờ bị ngộ độc thạch tín asen, các bác sĩ sẽ thu thập mẫu máu, nước tiểu, tóc, móng của người bị bệnh để xét nghiệm độc chất.
Nếu bị ngộ độc, nồng độ arsen trong tóc, móng của người bệnh nhân sẽ cao hơn rất nhiều lần so với chỉ số thông thường.
Theo y văn, khi bị ngộ độc arsen, cần phải loại bỏ độc chất ra khỏi cơ thể bằng phương pháp dùng các loại thuốc có thể kết nối với kim loại nặng để loại bỏ arsen ra khỏi cơ thể bằng đường tiểu.
Cơ thể phơi nhiễm và arsen có thể từ nước, đất, thuốc chữa bệnh.
Các nghề có nguy cơ cao như khai mỏ, luyện kim, nông, lâm nghiệp, mạ điện, bán dẫn, sản xuất kính.
Độc tính của arsen sẽ phụ thuộc vào sự tích lũy của arsen vào mô đích, sự chuyển hóa đào thải của nó ở gan.
Thời gian tiềm tàng dài có thể tới 50 năm.
Arsen được hấp thu và tích lũy ở gan, thận, tim, phổi, một số lượng nhỏ ở cơ, hệ thần kinh, tiêu hóa, lách.
Asen lắng động tại tổ chức dầu catein như móng, tóc và da.
Một số biểu hiện do nhiễm arsen mãn tính và đặc biệt là ngộ độc nặng bao gồm.
Dây sừng do arsen.
Dày sừng do arsen thường xuất hiện tại vùng da dễ bị chấn thương và cọ sát.
Đặc biệt ở lòng bàn tay, bàn chân, vùng gót và ngón cái.
Biểu hiện lâm sàng nhất rất nhiều, giống như sẩn hạt cơm, kích thước nhỏ từ 2 đến 10 mm, cứng và có màu vàng nhạt.
Thường xuất hiện đối xứng ở hai bên.
Tổn thương có thể liên kết với nhau thành từng mảng sùi hoặc mảng bám trên chân, kéo dài tăng tiết tố, tăng tiết mồ hôi.
Dây sừng do sen dễ chẩn đoán nhầm với hạt cơm hoặc dây sừng ở điểm lòng bàn tay, bàn chân.
Bệnh có thể đau, nứt luet.
Khi bị tổn thương sẽ trở nên luet, vết lết tiến triển rộng và rất khó có thể điều trị.
Ung thư tế bào gai xâm lấn có thể xuất hiện trên dây sừng asen.
Thay đổi sắc tố da, biểu hiện tăng sắc tố kèm theo các vùng nhỏ giảm sắc tố.
Được miêu tả với hình ảnh những giọt mưa rơi xuống bụi.
Tăng sắc tố có thể gặp ở núm vú, nách, bẹn hoặc ở vùng tì đè.
Trái với tăng sắc tố của bệnh Addison, nhiễm arsen không có tăng sắc tố ở niêm mạc.
Đường mi ở móng và các biểu hiện dài ngang hẹp, màu trắng ở móng ngón tay.
Có thể gặp ở cả nhiễm độc arsen cấp và mãn tính.
Đường mi ở móng tay có thể ước lượng thời gian tiếp xúc với arsen trước đó.
Bên cạnh đó có thể tồn tại bệnh tiền ác tính hoặc ác tính có tên gọi là Bequin.
Có thể xuất hiện sau khi 10 năm nhiễm độc arsen.
Ung thư tế bào gai xâm lấn xuất hiện sau 20 năm, ung thư phổi sẽ xuất hiện sau 30 năm.
Đặc điểm tổn thương của bệnh Bewin bao gồm.
Thời gian tiềm tàng có thể lên tới là 40 năm, thường xuất hiện ở vùng da kín.
Tổn thương da ban đầu là lúc sần nhỏ có màu thịt tới màu tím.
Các lớp sừng hoặc vẩy tiết dày khi mất đi sẽ để lại màng dỉ nước màu đỏ.
Các thương tổn sẽ lớn dần và tạo thành các sần hoặc màng.
Ung thư tế bào đáy do arsen thường có nhiều dạng tổn thương và gặp chủ yếu ở tuyết nông.
Các tổn thương phân bố sẽ ngẫu nhiên, chủ yếu ở thân mình và vùng da có lông.
Khi bị nhiễm độc arsen có thể dẫn tới ung thư tế bào gai.
Có thể là tiên phát do arsen hoặc tử dây sừng do arsen và bệnh Bewin gây ra.
Biểu hiện hệ thống tăng nguy cơ mắc các bệnh lý mắc mạch ngoại vi, bệnh lý hô hấp, tiểu đường.
Và giảm bạch cầu trung, sơ gan, ung thư phổi, bàng quang, tiết niệu, ung thư gan, bệnh bạch cầu cấp tính và u máu ở gan.
Các bác sĩ lưu ý nếu mắc các bệnh lý mãn tính như vẩy nến, hen phế quản.
Người dân tuyệt đối không nên tự ý dùng các loại thuốc không rõ nguồn gốc vì có thể trong thuốc đó có trộn arsen vào.
Ngoài ra, nó có thể là thành phần trong các sản phẩm trang điểm như phấn mắt, bút kẻ lông mày hoặc son môi.
Chính vì vậy, khi lựa chọn các sản phẩm làm đẹp, người dân cần chú ý kỹ tới nguồn gốc và nơi sản xuất.
Nếu gặp bất kỳ triệu chứng nào như nốt sần ở lòng bàn tay, bàn chân, da thô ráp, thay đổi sắc tố da.
Kèm theo thói quen sử dụng nước giếng khoan, uống thuốc không rõ nguồn gốc nhiều năm.
Người dân cần gặp bác sĩ chuyên khoa da liễu để khám, chẩn đoán, điều trị sớm nhất, tránh tiến triển thành bệnh ung thư da.